Tổ chức Bảo tồn Thiên nhiên Quốc tế và Viện Nghiên cứu nước Quốc tế Stockholm.
Phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam tổ chức hội thảo xây dựng nền tảng quản lý từ nguồn tới biển.
Xử lý rác thải rắn tại lưu vực sông Vu Gia Thu Bồn, Việt Nam.
Hội nghị nhằm tìm kiếm giải pháp quản lý rác thải rắn, giảm thiểu tác động môi trường.
Thông qua giới thiệu phương pháp tiếp cận từ đầu nguồn tới biển và lợi ích của việc áp dụng quản lý này.
Để giải quyết các vấn đề cấp bách trong quản lý giữa lưu vực sông và vùng biển.
Vu Gia Thu Bồn là lưu vực sông lớn thứ 9 tại Việt Nam và được xem là hệ thống sông lớn duy nhất.
Tại khu vực miền Trung Việt Nam đổ ra Biển Đông từ Hội An.
Việc sử dụng đất và nước ở thượng nguồn sẽ tác động không cân bằng lên môi trường ở vùng sông và ven biển.
Các chuyên gia cho rằng việc đặt vấn đề quản lý với nỗ lực lồng ghép quản lý tài nguyên đất, nước và biển.
Sẽ giúp các bên liên quan ở thượng nguồn và hạ nguồn cùng nhau điều phối, có cơ sở để thảo luận.
Đi đến giải pháp phù hợp, giải quyết những thách thức đặt ra đối với lưu vực sông lớn Vu Gia Thu Bồn.